Vào khoảng giữa tháng 3 năm 2016, lợi dụng vào điều kiện thời tiết khô hanh, lực lượng kiểm lâm thì mỏng.
Lâm tặc đã lẻn vào khu bảo tồn thiên nhiên Ea Sô, tỉnh Đắk Lắk, triệt hạ gần 30 cây gỗ giáng hương quý hiếm nằm ngay vùng lõi của khu bảo tồn.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, Ban Quản lý Khu Bảo tồn Thiên nhiên Ea Sô đã báo cáo cho Công an huyện và Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Ea Ca để phối hợp điều tra xử lý.
Khu bảo tồn thiên nhiên Ea Sô, xã Ea Sô, huyện Ea Kar, tỉnh Đắk Lắk có tổng diện tích hơn 26.600 ha, trong đó phân khu rừng bảo vệ nghiêm ngặt hơn 15.000 ha, phân khu phục hồi sinh thái trên 9.000 ha.
Khu vực lâm tặc triệt hạ gần 30 cây gỗ giáng hương quý hiếm có đường kính từ 20 cm đến 30 cm, thuộc tiểu khu 637, nằm cách quốc lộ 29 chỉ 30 m và cách trạm kiểm lâm số 1 thuộc hạt kiểm lâm khu bảo tồn thiên nhiên.
Ea Sô khoảng 500 mét. Do đây là vụ khai thác rừng nghiêm trọng nên ban giám đốc khu bảo tồn phối hợp với công an, viện kiểm sát huyện Ea Ca khởi tố vụ án và tổ chức điều tra, xử lý đối tượng, nhưng đến nay vẫn chưa tìm ra đối tượng phá rừng.
Ban giám đốc phân chia phân quản lý 3 tiểu khu, mà trạm biên chế thì có 6 đồng chí. Trên địa bàn trạm quản lý thì nói chung là rất.

Trong cái vụ mà xảy ra cái phá rừng này á, thì trạm cũng phát hiện được và cũng báo về ban giám đốc, báo về cơ quan để cơ quan kịp thời xử lý.
Công tác xử lý thì khi phát hiện ra sự việc này thì trạm và cơ quan tổ chức đi kiểm tra, xác minh lại hiện trường về cái sự việc như thế này và đã báo cáo với cấp trên vào xem xét để xử lý.
Từ khi xảy ra vụ phá rừng nghiêm trọng này đến nay.
Đã hơn 5 tháng trôi qua nhưng công an huyện Ea Ca vẫn chưa có kết luận điều tra.
Chưa xác định được đối tượng khai thác rừng trái phép liên quan nào.
Nên hạt kiểm lâm khu bảo tồn chưa có cơ sở để xử lý trách nhiệm của các cán bộ nhân viên liên quan.
Tháng 3 năm 2016 thì mới phát hiện trên tổng thể cái này là 29 cây.
Thì khi xác định được cái hành vi vi phạm thì đồng chí giám đốc đã phối hợp với công an và viện kiểm sát.
Vô kiểm tra xác minh thiệt hại tại hiện trường.
Thì sau khi phát hiện tại hiện trường và trưng cầu giám định thì khối lượng thiệt hại là trên 5 khối.
Thì làm công văn đề xuất là cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Eka là điều tra để khởi tố vụ án.
Đối với cái vụ việc khai thác gỗ hương ở tiểu khu 637 này á.
Thì sau khi phát hiện.
Thì ban quản lý cũng đã họp và quyết định là mời công an, viện kiểm sát vào để điều tra làm rõ vụ việc.
Nếu chúng tôi kiên quyết xử lý nếu có liên quan đến những đối tượng nào mà phát hiện được.
Thì kiên quyết xử lý theo pháp luật.
Còn nếu mà giả sử nếu có trường hợp nào mà tiếp tay thì chúng tôi kiên quyết xử lý.
Thực trạng trên đòi hỏi tỉnh Đắk Lắk cần chỉ đạo các ngành chức năng của tỉnh.
Sớm phối hợp với công an huyện Ea Ca.
Viện kiểm sát nhân dân huyện.
Và lực lượng kiểm lâm khu bảo tồn thiên nhiên Ea Sô.
Tích cực điều tra làm rõ các vụ phá rừng.
Nếu không, khu bảo tồn này sẽ vẫn tiếp tục bị tàn phá mà không có ai phải chịu trách nhiệm.